hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiều ngày 21 tháng 4, tại đường trục Bắc Nam đoạn qua xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc, Phạm Đức.